Ta dù không có kinh nghiệm trong lĩnh vực mới, nhưng sau đó cũng xin từ chức vì áp lực công việc và nhận thấy các khoản vay liên quan Trương Mỹ Lan tiềm ẩn sai phạm. Trước đó, ngày 12 tháng 3, phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan tiếp tục diễn ra.
Với phần tham gia xét hỏi các bị cáo từ các luật sư.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan bất ngờ cho biết muốn mang 13 tài sản ngoài danh mục kê biên.
Phong tỏa trong vụ án này để khắc phục hậu quả nếu bà bị tuyên có tội gây hậu quả.
Bà Lan khai rằng thời điểm tái cơ cấu SCB cần rất nhiều tiền.
Bà đã thế chấp cho SCB khách sạn Windsor, khách sạn 5 sao đầu tiên ở Việt Nam.
Tọa lạc tại quận 5 tp hcm để vay 15 tỷ đồng.
Sau đó bà Lan đã giải chấp và trả được khoản vay này.
Bà Lan cũng thể hiện ý chí khi muốn nhận 1.000 tỷ đồng tiền mặt từ ông Nguyễn Cao Trí.
Bị cáo, 54 tuổi, quê Lâm Đồng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty Văn Lang.
Công ty cổ phần tập đoàn Capella.
Đang bị xét xử về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ông Trí bị cáo buộc chiếm đoạt của bà Lan 1.000 tỷ đồng.
Gia đình ông Trí đã nộp hơn 700 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Tại tòa, ông Chi cũng bày tỏ nguyện vọng muốn tiếp tục khắc phục hết hậu quả bằng tiền mặt.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan bất ngờ cho biết muốn mang 13 tài sản ngoài danh mục kê biên.
Phong tỏa trong vụ án này để khắc phục hậu quả nếu bà bị tuyên có tội gây hậu quả.
Trước nguyện vọng của bà Lan, chủ tọa phiên tòa khẳng định hội đồng xét xử sẽ tạo mọi điều kiện.
Để tất cả các bị cáo khắc phục hậu quả.
Nhưng các tài sản ở đâu, ai cất giữ thì các bị cáo phải cung cấp địa chỉ rõ ràng, không nói chung chung.
Trả lời câu hỏi của luật sư về cáo buộc đã nắm giữ trên 90% cổ phần tại SCB rồi thao túng ngân hàng này.
Bị cáo Trương Mỹ Lan tiếp tục phủ nhận và cho rằng bà và hai con gái nắm giữ chưa tới 15% cổ phần tại SCB.
Theo bà Lan, trong số 1.000 công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát thì chỉ có vài công ty liên quan.
Số công ty còn lại không liên quan gì đến tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bà Lan kính đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại về số tiền quy buộc là chiếm đoạt gây thiệt hại.
Xem xét lại kỹ các tội danh đã quy buộc đối với bà.
Các cơ quan tiến hành tố tụng có phương án hỗ trợ để bà khắc phục hậu quả.
Trả lời luật sư Phan Trung Hoài bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Tập đoàn Trương Thịnh Phát, bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB nói.
Có biết việc bà Trương Mỹ Lan đưa tài sản, bán tài sản để tái cơ cấu SCB.
Bị cáo Dung khai rằng trong giai đoạn hợp nhất ba ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ Nhất, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Tín Nghĩa và SCB thành SCB.
Năm 2012, bà Trương Mỹ Lan có đưa tài sản vào SCB, nhưng từ năm 2021 đến nay, bà không đưa tài sản vào SCB.
Cũng trong ngày 12 tháng 3, bị cáo Chu Lập Cơ.
Quốc tịch Trung Quốc, chồng bà Trương Mỹ Lan cũng trả lời câu hỏi từ luật sư.
Trong vụ án này, ông Chu Lập Cơ bị xét xử về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Ông Chu Lập Cơ bị cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn là Chủ tịch Hội đồng Quản trị của công ty Times Square.
Đã giúp sức cho vợ thực hiện hành vi vi phạm gây hậu quả đặc biệt lớn cho SCB.
Cụ thể, ông Chu Lập Cơ đã ký biên bản họp Đại hội đồng cổ đông ngày 10 tháng 12 năm 2012.
Biên bản họp Hội đồng Quản trị ngày 12 tháng 2 năm 2012.
Ký biên bản họp hội đồng quản trị ngày 15 tháng 8 năm 2017 của công ty Times Square.
Để thế chấp tài sản của công ty này, bảo lãnh cho 73 khoản vay, gây thiệt hại cho SCB số tiền hơn 9.116 tỷ đồng.
Trả lời các câu hỏi của luật sư, ông Chu Lập Cơ xác nhận có ký văn bản.
Lần đầu là trên cơ sở đề nghị và sự thuyết phục của bà Trương Mỹ Lan.
Việc ký các văn bản, theo ông Cơ là để tái cấu trúc lại SCB.
Những lần ký tiếp theo, bà Lan không thuyết phục hay đề nghị.
Ông Cơ nói bản thân cứ nghĩ là giống lần đầu là tái cấu trúc lại ngân hàng nhằm mang lại hiệu quả.
Ngoài các biên bản này, ông Chu Lập Cơ còn ký rất nhiều tài liệu khác bằng tiếng Việt.
Liên quan đến vụ đại án Vạn Thịnh Phát, theo cáo trạng, quá trình điều tra truy tố.
Trừ Trương Mỹ Lan và 5 bị can truy tố, xét xử vắng mặt, 80 bị can còn lại trong vụ án đều ăn năn hối cải.
Thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Theo nội dung cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị áp dụng 9 tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Cụ thể, theo cơ quan công tố, trừ bị cáo Trương Mỹ Lan và năm bị cáo đang bị truy nã là năm cựu cán bộ ngân hàng SCB.
Không thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội trong quá trình điều tra truy tố.
Nhiều bị cáo được xác định đã phối hợp, tích cực hợp tác, giúp cơ quan tố tụng điều tra làm rõ bản chất của vụ án là.
Võ Tấn Hoàng Văn, Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, Nguyễn Phương Anh, Trương Huệ Vân, Dương Tấn Trước, Trần Hoàng Giang, Từ Văn Tuấn, Cao Việt Dũng.
Các bị cáo đã tự nguyện hoặc tác động gia đình nộp tiền, tài sản để khắc phục hậu quả do hành vi phạm tội của bản thân gây ra.
Trong đó, người nộp nhiều nhất là bị cáo Dương Tấn Trước, cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt, đã trả cho ngân hàng SCB hơn 813 tỷ đồng.
Xin được nộp lại 2.200 tỷ đồng đã nhận của bị cáo Trương Mỹ Lan, nộp khắc phục 52 tỷ đồng.
Người nộp ít nhất là 2 triệu đồng.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái của bị cáo Trương Mỹ Lan, nộp 1 tỷ đồng và 3.000 usd.
Bị cáo Chu Lập Cơ, chồng bị cáo Trương Mỹ Lan, nộp 1 tỷ đồng một người.
Ông Nguyễn Cao Trí, bị cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bị cáo Trương Mỹ Lan, đã nộp hơn 657 tỷ đồng.
Cá nhân nhận hối lộ nhiều nhất từ bị cáo Trương Mỹ Lan 5,2 triệu đô la Mỹ là bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã nộp 4,8 triệu đô la Mỹ và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng có tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Các tình tiết giảm nhẹ khác được đề nghị áp dụng là các bị cáo có thành tích xuất sắc trong công tác, bị bệnh, sức khỏe yếu, nhân thân tốt, phạm tội lần đầu, tích cực tham gia các hoạt động từ thiện, phòng chống dịch, đóng góp cho cộng đồng. Nội dung.
các tính tiết giảm nhẹ khác được đề nghị áp dụng là các bị cáo có thành tích xuất sắc trong công tác bị bệnh sức khỏe yếu nhân thân tốt phạm tội lần đầu tích cực tham gia các hoạt động từ thiện phòng chống dịch đóng góp cho cộng đồng

các tính tiết giảm nhẹ khác được đề nghị áp dụng là các bệnh sức khỏe yếu nhân thân tốt phòng chống dịch đóng góp cho cộng đồng